Đầu năm học mới 2019-2020, ngành giáo dục đào tạo tp hcm đã đề nghị các đơn vị trường học.
Tổ chức cho phụ huynh học sinh ký cam kết đội mũ bảo hiểm cho học sinh theo quy định.
Pháp luật đã quy định, trẻ từ 6 tuổi trở lên phải đội mũ bảo hiểm khi ngồi trên mô tô, xe gắn máy, xe đạp điện.
Tuy nhiên thực tế tại nhiều trường học trên địa bàn tp Hcm, các bậc phụ huynh học sinh còn phớt lờ quy định này.
Do đó, Sở Giáo dục Đào tạo thành phố vừa ban hành quy định đề nghị các trường học tổ chức cho phụ huynh.
Ký cam kết đội mũ bảo hiểm cho học sinh theo quy định, không giao mô tô, xe gắn máy cho trẻ em.
Chưa đủ điều kiện điều khiển phương tiện theo quy định.
Cùng với đó, lực lượng chức năng tăng cường tuần tra, nhắc nhở, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự.
An toàn giao thông liên quan đến trẻ em, tập trung xử lý hành vi người lớn chở trẻ em đi mô tô, xe máy.
Xe đạp điện không đội mũ bảo hiểm theo quy định.